Tin vui đối với người hâm mộ bóng đá Việt Nam trong ngày đầu năm mới, đội tuyển Việt Nam đã giành thắng lợi thuyết phục với tỷ số 3-1.
Trước đội tuyển Trung Quốc trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình trong trận đấu vào tối qua ngày 1 Tết.
Chiến thắng trước Trung Quốc chưa đủ giúp cho đội bóng của chúng ta thoát khỏi vị trí chót bảng B, nhưng vẫn là dấu mốc lịch sử với bóng đá Việt Nam.
Lần đầu tiên Việt Nam thắng Trung Quốc trong một trận đấu cấp đội tuyển quốc gia sau 7 trận toàn thua.
Với bóng đá Đông Nam Á, chiến thắng của Việt Nam hôm qua cũng là một cột mốc lịch sử.
Lần đầu tiên một đội tuyển Đông Nam Á thắng trận tại vòng loại thứ ba khu vực châu Á một kỳ World Cup.